Theo báo cáo của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, tới 6 giờ sáng nay đã ghi nhận thêm 5 trường hợp mắc mới.
Nâng tổng số bệnh nhân mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 212 người, trong đó có một ca là nhân viên công ty Trường Sinh.
Một ca bị nhiễm bệnh trong cộng đồng và 3 ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Ca bệnh 208, bệnh nhân nữ, 38 tuổi, làm nhân viên công ty Trường Sinh, Bệnh viện Bạch Mai.
Ca bệnh 209, bệnh nhân nữ, 55 tuổi, quốc tịch Việt Nam, có địa chỉ tại Đức Giang, Long Biên, Hà Nội.
Hiện đang nấu ăn tại công ty xăng dầu khu vực 1.
Từ 18 tháng 3 đến 24 tháng 3, bệnh nhân có tiếp xúc gần với ca bệnh dương tính với SARS-CoV-2 là bệnh nhân 160.
Tại bếp ăn công ty xăng dầu khu vực 1. Những người có tiếp xúc gần với bệnh nhân 209 bao gồm chồng.
Hai con trai, mẹ đẻ và người giúp việc. Sau khi xác định đây là trường hợp tiếp xúc gần.
Có yếu tố nguy cơ cao, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội đã chuyển bệnh nhân tới cách ly.
Và theo dõi tại Bệnh viện Đa khoa Đức Giang. Ngày 29 tháng 3, mẫu bệnh phẩm được gửi đến.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương. Hiện tại, bệnh nhân đang thực hiện các thủ tục cần thiết để chuyển sang.
Điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh, tình trạng sức khỏe ổn định.
Ca bệnh 210, bệnh nhân nữ, 26 tuổi, có địa chỉ ở huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Bệnh nhân từ Thái Lan về ngày 20 tháng 3, trước đó có tiếp xúc gần với ca bệnh dương tính.
Với SARS-CoV-2 là bệnh nhân 201. Sau khi nhập cảnh, bệnh nhân đã được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Tỉnh Hà Tĩnh đưa về khu cách ly của tỉnh và lấy mẫu làm xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Với virus SARS-CoV-2. Ngày 29 tháng 3, mẫu bệnh phẩm đã được gửi đến Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Hiện tại, bệnh nhân đang được cách ly tại Bệnh viện Đa khoa Cầu Treo, tỉnh Hà Tĩnh, tình trạng sức khỏe ổn định.
Ca bệnh 211, bệnh nhân nữ, 23 tuổi, quốc tịch Việt Nam, du học sinh tại Mỹ, có địa chỉ tại phố Chùa Láng.
Láng Thượng, Đống Đa, Hà Nội. Ngày 19 tháng 3, bệnh nhân từ Mỹ về Việt Nam, quá cảnh tại Abu Dhabi.
Và Bangkok đến Hà Nội ngày 20 tháng 3. Sau khi nhập cảnh, bệnh nhân được chuyển đến khu cách ly tập trung.
Tại Lữ đoàn 24, xã Quỳnh Lưu, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Ngày 24 tháng 3, xét nghiệm sàng lọc của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Ninh Bình cho kết quả dương tính.
Với SARS-CoV-2. Ngày 25 tháng 3, mẫu bệnh phẩm được gửi đến Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Hiện tại, bệnh nhân đang được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình, tình trạng sức khỏe ổn định.
Ca bệnh 212, bệnh nhân nữ, 35 tuổi, quốc tịch Việt Nam, nghề nghiệp kinh doanh tự do, có địa chỉ tại Hòa Tiến.
Hưng Hòa, Thái Bình. Bệnh nhân cùng chồng từ Nga về Việt Nam ngày 27 tháng 3 trên chuyến bay mang số hiệu.
SU290, ghế 42C. Sau khi nhập cảnh, bệnh nhân cùng chồng được chuyển đến khu cách ly Trường Văn hóa Nghệ thuật Vĩnh Phúc.
Ngày 29 tháng 3, bệnh nhân xuất hiện biểu hiện mệt mỏi, sốt nhẹ, được chuyển lên cách ly theo dõi tại Bệnh viện.
Nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh. Mẫu bệnh phẩm gửi đến Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương và có kết quả.
Dương tính với SARS-CoV-2. Hiện tại, bệnh nhân đang được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Trung ương cơ sở Đông Anh, tình trạng sức khỏe ổn định.